Đã bắt thêm 3 đối tượng, nâng tổng số các đối tượng bị bắt lên 38 bị can. Công an tỉnh Kiên Giang xác định các đối tượng chủ mưu cầm đầu trong vụ án gồm Võ Văn Lương tức Hai Lượng, Nguyễn Quốc Vinh, Nguyễn Văn Thái, Bùi Đức Ngọc, Đoàn Thiên Long.
Trong đó Thiên Long được xác định là người trực tiếp nổ súng vào nhóm đối thủ.
Trước đó do mâu thuẫn về đất đai, vào khoảng 11 h 20 phút ngày 27 tháng 10, nhóm của hai Lượng gồm 50 đối tượng đi trên 8 ô tô đến thửa đất tranh chấp với Khúc Văn Đoài để giải quyết mâu thuẫn.
Trong nhóm của hai Lượng có một số đối tượng sử dụng súng rượt đuổi và bắn vào nhóm của Đoài làm hai người chết và bốn người bị thương nặng.
Đến chiều ngày 31 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh vẫn đang phong tỏa khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ phát hiện hai người tử vong trong tiệm spa trên địa bàn.
Cụ thể vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng ngày 31 tháng 10, một nữ sinh đi học về nhà cũng là tiệm spa nằm trên đường làng Tăng Phú, phường.
Tăng Nhân Phú A, tp Thủ Đức thì phát hiện người cha tử vong trong tư thế treo cổ, còn người mẹ nằm bất động trong tiệm.
Nhận được tin báo, công an phường Tăng Nhân Phú A phối hợp cùng với công an tp Thủ Đức có mặt tại hiện trường.
Theo tìm hiểu, hai vợ chồng đã ly thân, gần đây người chồng có ý định quay lại và thường xuyên tới tiệm spa của vợ.
Đến hôm nay thì xảy ra vụ việc. Hiện cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ việc.
Lực lượng công an phường Tân Định, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đã trấn áp kịp thời đối tượng Lê Công Quyền quê ở Thừa Thiên Huế.
Đang sống tại tp hcm về trụ sở để làm rõ về hành vi đổ xăng định đốt cơ sở mầm non.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 8 h 30 phút ngày 31 tháng 10, Công an phường Tân Định nhận được tin báo về một đối tượng xông vào cơ sở mầm non Lan Anh.
Thuộc phường Tân Định có hành vi đổ xăng vào khu vực phòng học của các bé lớp mầm non.
Lúc này các cô giáo phát hiện nên đã ngăn chặn và kéo đẩy đối tượng ra xa khu vực nhà trẻ.
Khi đó đối tượng trên có ý định dùng quẹt diêm nhưng chưa kịp đốt thì bị khống chế kịp thời.
Ngay sau đó lực lượng chức năng đã có mặt và nhanh chóng khống chế áp giải đối tượng về trụ sở.
Tại trụ sở công an, đối tượng Quyền khai có chuyện buồn nên đã làm như vậy, chứ không ai thuê mướn hay có mâu thuẫn gì với cơ sở này.
Tại km số 160 quốc lộ 3 thuộc địa phận tổ Giao Lâm, phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Cạn, tỉnh Bắc Cạn.
Tổ tuần tra phòng cảnh sát giao thông công an Bắc Cạn phát hiện và bắt giữ 4 người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Bốn người trên được xác định là người Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam qua tỉnh Cao Bằng.
Lái xe là Nguyễn Ngọc Bảo khai nhận được thuê chở bốn người Trung Quốc từ Cao Bằng về huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội với giá 5 triệu đồng.
Hiện Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Bắc Kạn đang hoàn tất mọi thủ tục để trao trả 4 người Trung Quốc về nước và xử lý vụ việc theo quy định.
Một đường dây buôn bán động vật quý hiếm vừa bị công an tỉnh Quảng Nam triệt phá, bắt ba đối tượng liên quan.
Vào tối ngày 25 tháng 10 tại huyện Quế Sơn, tổ công tác đã bắt quả tang Hồ Tấn Thảo đang nhận hàng từ xe tải.
Tăng vật thu giữ gồm một cá thể tê tê java còn sống, một cá thể hoãng đã chết.
Bước đầu tài xế và đối tượng Thảo khai nhận.
Số động vật trên mua từ đối tượng Nguyễn Văn Hùng.
Tiến hành kiểm tra tại nhà Hùng, lực lượng chức năng phát hiện 12 cá thể rùa đang nuôi nhốt trái phép.
Tiếp tục điều tra mở rộng, lực lượng công an đã xác định đối tượng Đoàn Thị Xuân là người đã bán cá thể tê tê cho Hùng.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.